Bệnh nhi là bé HLAT, 16 tháng tuổi, ngụ tại huyện Thanh Trị, Sóc Trăng.
Theo lời kể của gia đình, trước khi đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu một ngày.
Bé khó chịu do đau tai và liên tục quấy khóc.
Gia đình phát hiện tay bên phải của bé có chảy máu nên lập tức đưa bé đi bệnh viện.
Qua thăm khám lâm sàng và cận lâm sàng, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhi ổn định, tim phổi không phát hiện bất thường.
Tuy nhiên, khi tiến hành nội soi, phát hiện một dị vật bên tay phải của bệnh nhi còn đang cử động, gây thủng nhĩ.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Hồng Chứ, người trực tiếp điều trị cho bệnh nhi cho biết.
Khi phát hiện dị vật là ấu trùng còn đang cử động bên tay phải của bé.
Chúng tôi lập tức tiền mê để bé không sợ hãi và quấy khóc.
Nhờ đó có thể kiểm tra kỹ hơn và lấy ấu trùng ra khỏi tay của bé.
Sau lấy dị vật, hiện sức khỏe của bệnh nhi hoàn toàn ổn định, không có khó chịu hay đau rát.
Và được xuất viện về nhà ngay hôm sau.
Theo bác sĩ Chứ, thời gian qua, Bệnh viện Thanh Vũ cũng tiếp nhận và gắp dị vật.
Cho nhiều trường hợp bệnh nhân bị hóc xương gà, xương cá, tăm xỉa răng.
Nhưng đây là trường hợp hy hữu khi ấu trùng chui vào tai em bé gây thủng nhĩ.
Đối với dị vật sống, nếu không phát hiện sớm sẽ có nguy cơ tổn thương.
Nhiễm trùng tai ngoài thậm chí có thể ảnh hưởng đến tai giữa, gây giảm mất thính giác.
Trước đó, khoa tai mũi họng, Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Đóng tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, đã lấy dị vật còn sống trong tay của một bệnh nhân 13 tuổi.
Là một con ve chó kèm tổ trứng.
Bệnh nhân là CTL 13 tuổi ở quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Được người thân đưa đến khám trong tình trạng ho khan, ù tai, đau tai kèm ngứa khó chịu.
Khám bằng mắt thường, nhìn như có giấy đen trong tai.
Tuy nhiên, tiến hành nội soi, các bác sĩ phát hiện có dị vật sống trong tai là một con ve chó.
Đáng chú ý, dị vật đang làm tổ trứng rất nhiều trong ống tai.
Ngay lập tức, các bác sĩ đã làm thủ thuật và lấy toàn bộ dị vật ra ngoài, vệ sinh tai cho bệnh nhân.
Người nhà bệnh nhân CTL cho biết gia đình có nuôi sinh vật cảnh là hai con chó.
Và cháu thường hay chơi đùa với chúng.
Bệnh nhân có biểu hiện ù tai, đau và ngứa cách ngày nhập viện 2 đến 3 ngày.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Văn Điệp, khoa tai mũi họng, Bệnh viện 199 Bộ Công an cho biết.
Côn trùng chui vào tay trẻ có thể trong lúc ngủ hoặc khi trẻ đang thức.
Nếu không được phát hiện sẽ gây đau cho trẻ và lâu ngày.
Có thể khiến trẻ bị nhiễm trùng, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thậm chí dị vật trong tay lâu ngày gây nhiễm trùng nghiêm trọng có thể khiến trẻ bị điếc.
Cần phải đưa trẻ đến cơ sở y tế gần nhất để được hỗ trợ nhanh chóng.
và có phương pháp lấy dị vật tai phù hợp, an toàn.
Cũng thông qua trường hợp dị vật sống trong tay trẻ nhỏ này.
Bác sĩ chuyên khoa tai mũi họng Bệnh viện 199 chỉ dẫn thêm một số cách phòng tránh cho trẻ đúng cách.
Đó là dạy trẻ về tầm nguy hiểm của vấn đề dị vật tai, chăm sóc trẻ cẩn thận.
Tránh việc trẻ nhét đồ chơi, đồ ăn lên tai, giữ gìn vệ sinh nhà cửa, giường màn để tránh côn trùng làm tổ.
Các bậc phụ huynh tắm rửa vệ sinh cho vật nuôi trong nhà định kỳ.
Không cho trẻ ngủ dưới sàn nhà hay các nơi ẩm thấp.
Đến các cơ sở y tế gần nhất để được bác sĩ hỗ trợ khi cần thiết.
Dị vật tai hầu như không gây ảnh hưởng đến tính mạng của con người.
Nhưng gây nhiều phiền toái và các nguy cơ ảnh hưởng đến thính lực cũng như sức khỏe của tai.
Vì vậy mọi người cần chú ý để có cách phòng tránh đúng cách.
Chia sẻ về tình trạng dị vật trong tai, thạc sĩ, bác sĩ Vũ Công Thắng, phòng khám đa khoa Y khoa Hà Nội cho biết.